tình trạng ôm ứa kéo dài tại các khu vực đăng kiểm ở tp hcm

Cho cả đơn vị đăng kiểm lẫn người dân. Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã phát triển và đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào hỗ trợ đăng kiểm. Với tên gọi là TTDK, ứng dụng này có thể giúp tránh được tình trạng ùn ứ kéo dài tại các khu vực đăng kiểm ở Thành phố Hồ Chí Minh. Không khỏi lo ngại khi chỉ một tháng trước, nhiều trung tâm đăng kiểm ở Thành phố Hồ Chí Minh có tình trạng người dân xếp hàng dài, mất nhiều thời gian mới có thể hoàn tất đăng kiểm xe. Thì giờ đây qua tìm hiểu, anh Nguyễn Tiến Thịnh đã biết và cài đặt ứng dụng TTDK về điện thoại của mình.
Từ ứng dụng này, anh Thịnh đã chủ động được thời gian và kế hoạch đưa xe của mình đi đăng kiểm.
Sau khi đặt lịch theo giờ, mong muốn thành công, khi tới trung tâm đăng kiểm xe của anh Thịnh.
Được nhân viên cấp giấy nhận biết riêng và được ưu tiên theo lịch hẹn. Cài đặt đăng ký thì cũng dễ dàng trong các thao tác của mình, và sau đó thì mình khi mà mình tải ra thì cơ quan đăng kiểm sẽ gửi cho mình một cái mã để mình cuộc hẹn. Sau này mình chủ động hơn cho lần sau mình tới mình khỏi phải mất công mình đi tới mình phải xếp hàng rồi xin số thứ tự rồi này nọ. Cứ mình tới đó mình vô mình quá trình nộp hồ sơ á, thì mình sẽ đưa cho nhân viên nhận.
Những ngày hoạt động trở lại gần đây, nhiều trung tâm đăng kiểm ở tp hcm đã không còn tình trạng xếp hàng dài chờ đợi như trước.
Thay vào đó, người dân đã phấn khởi hơn khi việc đưa xe đi đăng kiểm gặp thuận lợi, nhanh chóng.
Đối với đơn vị đăng kiểm cũng đã chủ động trong bố trí nhân lực, phương tiện nhằm phục vụ tốt nhất cho người dân.
Hiện nay thì về phía đơn vị thì vẫn hoạt động hết công suất.
Nghĩa là nhân viên là sau khi sau sau Tết đó, vẫn là làm việc đầy đủ.
Và cố gắng là giải quyết phương tiện nhanh nhất.
Cho chủ phương tiện để khỏi phải chờ đợi.
Để không bị tái diễn tình trạng ùn ứ mệt mỏi vì chờ đợi kéo dài như thời điểm trước Tết Nguyên đán vừa qua.
Từ ngày 1 tháng 2, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm đã đưa app TTDK vào sử dụng.
Cài đặt trong điện thoại thông minh trên hai nền tảng iOS và Android.
Khi thao tác, người dân sẽ được cung cấp thông tin trung tâm đăng kiểm gần nhất.
Thông tin số lượng xe còn nhận trong ngày cũng như khung giờ trống để người dân chủ động.
Một điểm sáng khác của app này là thông tin.
Số thứ tự công khai minh bạch và tránh được những tiêu cực có thể xảy ra khi lấy số thứ tự trực tiếp.
Cái hiệu quả thì nhìn nhận thấy rõ bằng cái việc là nó không còn cái ùn ứ ở các trung tâm đăng kiểm như thời gian trước.
Chúng tôi khuyến khích rằng nên đăng ký qua app để có thời gian cụ thể và chúng ta đỡ cái chuyện chờ đợi.
Và đồng thời là phải kiểm tra những cái tình trạng xe của mình có bị phạt nguội không.
Có những bị những lỗi về mặt kỹ thuật không để đỡ tốn thời gian khi đến đăng kiểm.
Với 13 trên 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đang hoạt động.
Mỗi ngày tp hcm có thể giải quyết cho 2 phương tiện.
Cùng với việc đưa ứng dụng công nghệ thông tin vào hỗ trợ.
Cũng đang đem những hiệu quả, góp phần phục vụ tốt người dân và đơn vị đăng kiểm.
Theo khảo sát, thì Việt Nam hiện trong top 10 quốc gia trên thế giới quan tâm và chia sẻ nhiều nhất về blockchain.
Những công ty công nghệ dựa vào cơ sở này để tăng tốc quảng bá sản phẩm.
Các sản phẩm từ NFT.
GameFi đến Metaverse.
Một xu hướng thú vị hiện nay là thay vì chỉ tập trung vào cộng đồng yêu công nghệ.
Thì các chiến dịch quảng bá sản phẩm blockchain lại đang bắt tay với các sân chơi dành cho phụ nữ.
Tiên phong trong xu hướng kết hợp giữa công nghệ blockchain và sân chơi nhan sắc.
Là cuộc thi Miss Charm quốc tế, mùa đầu tiên do đội ngũ Việt Nam tổ chức.
Sau 2 năm quay lại vì dịch bệnh.
Với một điều cuộc thi sắc đẹp bất ngờ khi từ hình thức bầu chọn.
Đến các sản phẩm quảng bá được áp dụng công nghệ mã hóa NFT.
Tiếp sau đó trong tuần này, một cuộc thi thực tế trao quyền cho phụ nữ tổ chức.
Với năm quốc gia Đông Nam Á cũng lựa chọn Web 3 và các sản phẩm blockchain là chủ đề để đánh giá nội dung.
Đối tượng tham gia sẽ mở rộng đại chúng, không chỉ gói gọn trong cộng đồng yêu công nghệ blockchain.
Ngoài cái việc mà tổ chức các cuộc thi theo hướng những cái hoạt động theo hướng truyền thống.
Thì chúng tôi cũng muốn gắn kết với một cái hoạt động gì đó mà nó tiệm cận với cả những cái xu hướng mới trên thế giới.
Và mọi người có thể thấy rất là rõ là.
Đặc biệt sau 2 năm Covid thì cái sự phát triển công nghệ trên thế giới rất là lớn.
Chính vì như vậy thì chúng tôi cũng nghĩ đến cái câu chuyện là sẽ kết nối hoa hậu.
Cái Mixcham này với cả NFT blockchain, bởi vì nó đang là một cái xu hướng trên thế giới.
Sử dụng nghệ thuật làm cầu nối để giới thiệu NFT và Metaverse là xu hướng phát triển mạnh mẽ.
Từ đầu năm 2022 tại Việt Nam.
Khi nền tảng công nghệ đã hoàn thiện cơ bản, cộng với thực tế.
Việt Nam đã gỡ hoàn toàn các chính sách giãn cách xã hội.
tạo điều kiện cho các nền tảng
Hoạt động quảng bá offline.
Tuy nhiên đến nay.
Tất cả NFT ứng dụng trong cuộc thi nhan sắc nói riêng.
Và trong nghệ thuật nói chung tại Việt Nam.
Đang dừng lại công cụ bình chọn và quà lưu niệm hoặc các sản phẩm đồng hành.
Bởi hiện Việt Nam chưa hoàn thiện hành lang pháp lý.
Cho các sàn giao dịch loại tài sản này trong nước.
Vì vậy đang cẩn trọng từng bước để hài hòa lợi ích kinh tế.
Cũng như hạn chế rủi ro tài chính.
Đây là cái xu hướng sẽ được duy trì mãi cho tới những năm 10 năm tới.
Vì đây là một thế mạnh cho Việt Nam.
Và thu hút rất nhiều được sự chú ý của những giới đầu tư.
Những cái project nào là những media của toàn thế giới.
Cho nên là mình nghĩ là cái thế mạnh này sẽ duy trì được một thời gian dài.
Các cơ quan nhà nước mà sau khi đã nghiên cứu.
Và có thể là cho phép các hoạt động gọi là nguồn lợi kinh tế.
Từ cái ngành công nghiệp blockchain nói chung. Hiện.

So với thế giới là đứng số 13.
Còn so với Đông Nam Á thì đang đứng số 1.
Mình thì có rất là nhiều dev.
Lợi nhuận mà mình thu hút tiền đầu tư từ thế giới về rất là nhiều.
Thì các cơ quan thuế sau khi mà mình có thể thu thuế từ cái phần đấy.
Thay vì là mình sẽ bị mất bỏ những cái phần thuế đấy.
Đồng thời là mình educate cho thị trường.
Để tránh cái việc mà mình bị scam.
Thị trường các sản phẩm thế hệ blockchain có thể kể đến tiền mã hóa, NFT, Metaverse.
Các sản phẩm tài chính phi tập trung.
Đã trải qua một năm 2022 trầm lắng.
Với nhiều sự vụ làm sụt giảm giá trị đáng kể.
Tuy nhiên, mức độ quan tâm và dòng đầu tư.
Vào các đơn vị khởi nghiệp, các sản phẩm nổi bật.
Do người Việt Nam phát triển vẫn luôn ổn định.
Do đó, không khí sôi động của chiến dịch giới thiệu sản phẩm blockchain.
Thông qua những cuộc thi cho phụ nữ nói riêng.
Trong các hoạt động giải trí nói chung.
Đang cho thấy tinh thần sẵn sàng.
Để phổ cập kiến thức này đến công chúng.
Song dĩ nhiên vẫn cần các công cụ quản lý nhà nước.
Để chọn lọc các sản phẩm minh bạch thực chất đến người dân.